Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Đề nghị cung cấp thông tin phục vụ cho công tác điều tra vụ án nhận hối lộ xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Liên quan đến các chuyến bay đưa công dân Việt Nam ở nước ngoài về nước trong thời điểm dịch bệnh.
Cơ quan điều tra đề nghị Bộ trưởng Bộ Giao thông chỉ đạo các đơn vị cung cấp tài liệu.
Làm rõ chủ trương tổ chức các chuyến bay giải cứu không trả phí và chuyến bay combo có trả phí.
Đưa công dân Việt Nam về nước bắt đầu từ thời điểm nào, căn cứ vào tiêu chí cơ sở nào để Bộ Giao thông Vận tải.
Xét duyệt cấp chuyến bay, quy trình, thủ tục xử lý việc xét duyệt cho hãng hàng không bay combo giải cứu như thế nào?
Cung cấp cho cơ quan điều tra danh sách chi tiết hãng hàng không, chuyến bay có thời gian, số hiệu máy bay.
Sân bay cất và hạ cánh và các công ty hoặc doanh nghiệp đã được Bộ Giao thông Vận tải cấp phép triển khai.
Các chuyến bay giải cứu combo và kế hoạch và văn bản phê duyệt danh sách công dân.
Đã được đưa từ nước ngoài về trên các chuyến bay này, hợp đồng chi phí thanh toán của từng chuyến bay.